Dưới sự chỉ đạo của Bộ Chính trị, sự điều hành của Chính phủ, công tác khắc phục sự cố môi trường biển miền Trung đã được thực hiện nghiêm túc.
Đây là đánh giá của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc làm việc với lãnh đạo tập đoàn Formosa và các bộ ngành địa phương liên quan.
Sau hơn một năm kể từ ngày xảy ra sự cố môi trường biển đặc biệt nghiêm trọng này.
Buổi làm việc diễn ra ngay sau chuyến thị sát của Thủ tướng tại dự án nhà máy thép Formosa, khu kinh tế Vũng Áng, Hà Tĩnh vào sáng nay ngày
Kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, dự án Formosa tại Hà Tĩnh là dự án đầu tư nước ngoài quy mô lớn nhất từ trước tới nay tại Việt Nam.
Với trên 11 tỷ đô la Mỹ, nhưng cũng là dự án có sự cố môi trường biển lớn nhất từ trước tới nay xảy ra trên đất nước ta.
Thủ tướng cho rằng Formosa đã nhận lỗi trước nhân dân, khắc phục nghiêm túc hậu quả về môi trường.
Thủ tướng cho rằng điều này thể hiện quyết tâm của nhà đầu tư và khẳng định quan điểm của chính phủ.
Và các cấp chính quyền Việt Nam trong việc tạo điều kiện cho hoạt động của nhà đầu tư thành công, mà cụ thể là có những mẻ thép chất lượng cao đầu tiên từ phôi thép Việt Nam đã xuất xưởng.
Điều kiện môi trường cơ bản được khắc phục, trừ một điểm tại thôn Hải Thanh, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trên cơ sở đó, Thủ tướng đề nghị cấp ủy, chính quyền và nhân dân 4 tỉnh liên quan và tỉnh Nghệ An ủng hộ, đồng thuận, tạo điều kiện khi Formosa sẽ tiếp thu, khắc phục sự cố.
Và bảo đảm môi trường trong quá trình sản xuất tại khu kinh tế Vũng Áng, tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam cần tiếp tục tuyên truyền cho nhân dân hiểu về tinh thần khắc phục của Formosa.
Và tinh thần chỉ đạo quyết liệt của chính phủ để nhân dân hiểu và đồng hành.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam là một nước ASEAN và đang phấn đấu trở thành nước thu hút đầu tư trong khu vực.
Chính vì vậy, các cấp ngành cần tạo điều kiện cho các nhà đầu tư.
Trên tinh thần phát triển kinh tế đi đôi với việc bảo vệ môi trường.